Cập nhật tin tức về siêu bão Rai, cơn bão mạnh nhất đổ bộ vào Philippines trong năm 2022.
Tiếp tục hoành hành gây nhiều thiệt hại về người và tài sản tại Philippines.
Tính tới ngày hôm nay, cơn bão đã làm trên 30 người thiệt mạng và trên 50 người vẫn đang mất tích.
Theo các thống kê ban đầu của cơ quan thảm họa quốc gia Philippines.
Ở khu vực miền Nam và Trung Philippines, hơn 300.000 người đã phải rời bỏ nhà cửa.
Và các khu nghỉ dưỡng ven biển đất và ngập lụt đã khiến cho nhiều tuyến giao thông bị chia cắt.
Cây cối bật gốc gãy đổ và các cánh đồng lúa ngập trong nước.
Trong khi đó, khoảng 3,1 triệu người Philippines chịu mất điện do các đường điện gián đoạn.
Nhiều người dân tiếp tục sống trong cảnh màn trời chiếu đất do lán trại sơ tán thậm chí cũng đã bị hư hỏng.
Hơn 18.000 nhân viên cảnh sát, quân đội, lính cứu hỏa và lực lượng bảo vệ bờ biển Philippines.
Đang được triển khai cho các hoạt động tìm kiếm cứu hộ và khắc phục thảm họa.